Chiều ngày 18 tháng 8, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã trực tiếp đi kiểm tra và chỉ đạo công tác ứng phó với cơn bão số 3 tại hai tỉnh Nam Định và Thái Bình.
Qua thực tế kiểm tra tại các địa phương cho thấy, công tác ứng phó với bão đã được các địa phương tích cực triển khai.
Các hộ dân đang gấp rút thu hoạch ngao và căng lưới tại các lồng bè nuôi trồng thủy sản để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.

Nên các địa phương đang quyết liệt chỉ đạo tiêu thoát bớt nước trên toàn bộ diện tích lúa và chuẩn bị sẵn sàng các phương án bơm tiêu thoát úng trong trường hợp mưa lớn để hạn chế đến mức thấp nhất diện tích bị ngập do bão số 3.
Thứ nhất là chúng ta biết là cái cơn bão số 3 này thì là một cái cơn bão mà phạm vi ảnh hưởng nó tới 200 cây số.
Thứ hai, cùng với cái cơn bão mà thì lượng mưa dự kiến ở các cái vùng này sẽ là rất lớn.
Cùng với đó là dự báo từ ngày mai trở đi thì triều cường sẽ ở mức cao.
Chính vì vậy chúng tôi yêu cầu hai cái địa phương này cần tập trung vào hai cái vấn đề lớn.
Một là nếu như mức độ triều cường và mức độ sóng lớn như vậy thì các cái tuyến đê ven biển sẽ một số tuyến sẽ rất là xung yếu.
Chúng tôi đã yêu cầu hai cái địa phương tổng rà soát lại tất cả các cái đoạn đê biển mà sung yếu khả năng sẽ ảnh hưởng nguy hại.
Và cụ thể ban chỉ đạo cũng đã trực tiếp điều chuyển 1.500 cái giọ đá bổ sung ngay cho tỉnh.
Hiện nay công tác kêu gọi tàu thuyền và người dân trên các chòi canh vào bờ đang được hai địa phương gấp rút triển khai.
Để đảm bảo đến 8 giờ sáng ngày 19 tháng 8, toàn bộ ngư dân và tàu thuyền đã được vào nơi trú tránh an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm này thì 200 tàu thuyền đã trú tránh bão an toàn tại khu vực cảng Thịnh Long ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Hiện nay thì tỉnh Nam Định còn khoảng 260 tàu thuyền nữa đang tích cực di chuyển vào bờ để đảm bảo vào 16 giờ chiều nay ngày 18 tháng 8.
Toàn bộ tàu thuyền sẽ vào nơi trú tránh bão an toàn theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, do hai địa phương này vừa trải qua cơn bão số 1, nhiều tuyến đê bị sung yếu nên công tác rà soát và gia cố lại các tuyến đê đang được thực hiện.
Và nhiệm vụ đầu tiên là phải đảm bảo an toàn tính mạng của người dân.
Vì vậy, yêu cầu tất cả các tàu thuyền mở cái vùng biển nguy hiểm có bão.
Thì phải được đưa vào cái nơi tránh trú an toàn.
Thứ hai là tất cả những người dân ở trên các lồng bè, rồi những chòi canh thủy sản thì cần phải sớm vào bờ.
Và muộn nhất là vào 8 giờ sáng ngày mai.
Đến tối ngày 18 tháng 8, hoàn lưu bão số 1 đã gây mưa tại các tỉnh Bắc Bộ.
Từ ngày 19 tháng 8, các khu vực của các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 10, giật cấp 12, cấp 14.
Do bão đổ bộ vào.
Đúng vào thời điểm triều cường lên nên tại các khu vực ven biển có nước dâng bão kết hợp với thủy triều cao từ 3 đến 4 mét.
Đặc biệt, từ chiều ngày 18 tháng 8 đến hết ngày 20 tháng 8 sẽ xuất hiện một đợt mưa lớn trên diện rộng trên toàn bộ khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nên nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng là rất lớn.
Vì vậy, công tác ứng phó trước, trong và sau bão rất cần các địa phương nghiêm túc triển khai để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do bão gây ra.